Tìm tòi học hỏi kinh nghiệm, gương mẫu đi đầu trong phát triển kinh tế như anh Đặng Văn Hương đã giúp chúng tôi tin rằng trong một thời gian không xa nữa, đồng bào dân tộc thiểu số miền Sơn Cước Lục Ngạn sẽ nhanh chóng thoát nghèo, có cuộc sống ấm no và vươn lên làm giàu từ chính mảnh đất quê mình.